Việc sử dụng các bài thuốc nam không rõ nguồn gốc đang gây ra những hậu quả khôn lường, thậm chí là mất mạng.
Mặc dù đã được khuyến cáo, thế nhưng rất nhiều người dân vẫn tùy tiện sử dụng.
Với lý do đơn giản, thuốc nam không có tác dụng phụ.
Bị chó dại cắn, lẽ ra chị Hoàng Thị Hảo ở xã Hưng Trung, huyện Hưng Nguyên phải tiêm vaccine phòng dại.
Thế nhưng cũng vì nghe lời đồn đại uống thuốc nam có thể chữa khỏi.
Đến ngày 27 tháng 9, khi bệnh phát tác, chị Hảo ra đi trong sự xót thương của người thân, để lại các con thơ dại.
Đây chỉ là một trong số nhiều nạn nhân do sử dụng thuốc nam để chữa bệnh.
Còn chị Nguyễn Thị Đông ở thị xã Hoàng Mai nhập viện trong tình trạng cơ thể mệt mỏi, uể oải, bụng trướng, da vàng, đi ngoài liên tục và được chẩn đoán bị xơ gan mãn tính.
Qua quá trình theo dõi, các bác sĩ nhận thấy bệnh nhân bị ngộ độc dẫn đến suy gan do dùng thuốc nam kết hợp bệnh lý về máu.
Chỉ trong tháng 9, khoa hồi sức tích cực chống độc, Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An tiếp nhận cấp cứu nhiều bệnh nhân từng có tiền sử dùng thuốc nam để điều trị bệnh lý về gan.
Hai bệnh nhân nhập viện với chỉ số men gan cao, suy gan.
Trong đó, có hai trường hợp do nhiễm độc quá nặng, hôn mê sâu nên đã tử vong sau mấy ngày điều trị.
Biết rõ nguồn gốc, ví dụ cái ngộ độc của cái viên thuốc này tên là gì, loại gì thì mình xử lý được. Nhưng bởi vì cái thuốc nam này thì thuốc tây, thuốc bắc, thuốc nam này mình nói bây giờ ngộ độc.
Nhưng bây giờ ngộ độc của nó là do cái hóa chất người ta phun bảo quản.
Hay là ngộ độc do cái hàm lượng trong cái thuốc đó mình không xác định được.
Cho nên nó chỉ là một cái xử lý chung, chứ còn về đặc hiệu của nó thì mình rất là khó.
Không thể phủ nhận giá trị và vai trò đóng góp của y học cổ truyền với nhiều bài thuốc quý đã được đúc kết.
gìn giữ qua hàng ngàn năm nay.
Tuy nhiên, theo đại diện của Hội Đông y Nghệ An.
Không phải loại bệnh nào cũng có thể áp dụng các bài thuốc đông y hay thuốc nam để điều trị.
Bên cạnh đó, tình trạng sử dụng hóa chất bảo quản, chống mốc loại thuốc này.
Hiện nay vẫn chưa giám sát và quản lý một cách có hiệu quả.
Cũng là một trong các nguyên nhân gây ra tai biến, tác dụng phụ, gây nguy hiểm cho người sử dụng.
Khi mình đi chữa bệnh, tức là mình lại giao cái tính mạng của mình cho người thầy thuốc.
Như thế là phải đến tìm đến những cái người.
Mà có thương hiệu, có biển bảng, những cái nhà thuốc có biển bảng hẳn hoi.
Chứ không tìm những cái nơi mà gọi là theo mách bảo với nhau.
Rồi tìm đến những cái người mà theo kiểu kinh nghiệm là.
Điều trị theo dùng những cái phương pháp hoặc là những cái bài thuốc mà chưa được công nhận.
Trong 3 năm qua, Nghệ An có 39 trường hợp bị tử vong vì chó dại cắn.
Điều đáng lo ngại, các nạn nhân này đều không tiêm vaccine.
Huyết thanh phòng dại mà sử dụng thuốc lá, thuốc nam, đông y.
Chưa kể nhiều bệnh nhân bị biến chứng do sử dụng các bài thuốc dân gian truyền miệng.
Thiếu cơ sở khoa học, chưa được công nhận.
Những hậu quả thương tâm xảy ra liên tiếp là hồi chuông cảnh báo cho người dân.
Cũng như ngành y tế trong việc tuyên truyền, quản lý ngành nghề y học cổ truyền hiện nay.